Ngày 24 tháng 11, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng, trưởng SOM ASEAN Việt Nam đã tham dự phiên đối thoại với Chủ tịch ASEAN 2020.
Trong khuôn khổ diễn đàn truyền thông ASEAN AMF lần thứ tư để cung cấp cho các nhà báo và phóng viên trong khu vực.
Những thông tin cập nhật chuyên sâu về tình hình hợp tác ASEAN, những cơ hội và thách thức ASEAN đang đối mặt.
Cũng như những lợi ích cộng đồng ASEAN mang lại cho người dân.
Thứ trưởng Nguyễn Quốc Dũng nhấn mạnh tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng đã được ASEAN phát huy tối đa trong năm 2020.
ASEAN đã chung tay ứng phó hiệu quả với các tác động của đại dịch COVID-19 thông qua triển khai kịp thời các sáng kiến khu vực.
Như Quỹ ASEAN ứng phó COVID-19, kho dự trữ vật tư y tế khu vực và khung chiến lược ASEAN về các tình huống y tế công cộng khẩn cấp.
Trong bối cảnh nhiều khó khăn và thách thức, hợp tác ASEAN trong năm 2020 đã đạt nhiều kết quả tích cực.
Tạo nền tảng vững chắc cho sự phát triển của ASEAN trong giai đoạn tiếp theo.
Đóng góp tích cực trong duy trì hòa bình, ổn định và phục hồi khu vực.